Một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 14, đoạn qua khu phố Xuân Đồng, phường Tân Thiện, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Xe ô tô 4 chỗ đang lưu thông trên đường bất ngờ mất lái, tông thẳng vào quán cà phê bên đường quốc lộ.
Nhiều người đã may mắn thoát nạn, ba người khác bị thương nặng.
Theo nhiều nhân chứng có mặt tại hiện trường, vào thời điểm trên, một người đàn ông chưa rõ lai lịch điều khiển chiếc ô tô 4 chỗ.
Mang biển kiểm soát 93N 3628 bất ngờ mất lái, lao thẳng vào giữa quán cà phê và tiệm hớt tóc bên đường.
Khiến ba người khách trong quán cà phê bị thương nặng, phải đưa đi cấp cứu ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Nhiều người khác may mắn tránh được cú tông.
Xe ô tô bị hư hỏng phần đầu, nhiều bàn ghế nhựa, ghế đá, cửa kính và các vật dụng trong quán cà phê và tiệm cắt tóc bị ô tô tông vỡ nát.
Ngay sau khi gây ra tai nạn, tài xế ô tô bỏ lại xe và nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Lực lượng cảnh sát giao thông thị xã Đồng Xoài đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường khám nghiệm, điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.